Chào buổi sáng quý vị khán giả, ngày hôm nay thứ Bảy ngày 27 tháng 4 là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Tình hình thời tiết thì đang chắc hẳn là đang được quý vị quan tâm đúng không ạ? Chị.
Chị Đinh Hạnh thân mến ạ, không biết là thời tiết trong ngày hôm nay thì như thế nào và đã là đỉnh điểm của những ngày nắng nóng hay chưa ạ?
Vâng, chị Thu Trang và quý vị khán giả, vào ngày hôm nay thì vẫn chưa phải là đỉnh điểm của nắng nóng trong đợt này.
Mà sẽ bắt đầu từ ngày 28 hoặc là ngày 29.
Riêng ngày hôm nay thì mức nhiệt vẫn ở ngưỡng là 38 đến 39.
Độ C, trong đó nóng nhất sẽ là thủ đô Hà Nội, Lào Cai, Sơn La.
Tuy nhiên Sapa lại là điểm tránh nóng lý tưởng cho ngày hôm nay ở Bắc Bộ.
Nhiệt độ chỉ từ 28 cho tới 30 độ C.
Và du khách đến đây thì có thể tham gia lễ hội hoa hồng và chiêm ngưỡng hoa đỗ quyên đang nở rộ tại đỉnh Phan Xipang.
Vâng ạ, còn tại khu vực Trung Bộ thì vẫn tiếp tục tình trạng nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 40 cho tới 42 độ C.
Xảy ra chủ yếu là ở Vinh, ở Đồng Hới và Đông Hà.
Còn các nơi khác thì sẽ ở mức nhiệt từ 35 cho tới 39 độ C.
Nhìn chung thì sẽ là nắng rát khô nóng với độ ẩm thấp nhất chỉ từ 35.
Nắng nóng thì có thể sẽ kéo dài từ 9 giờ sáng cho đến 6 giờ chiều ạ.
Địa điểm du lịch lý tưởng thì có lẽ thì sẽ chỉ có Bà Nà mà thôi.
Do địa hình cao và nhiệt độ cao nhất thì sẽ chỉ ở khoảng từ 30 cho tới 34 độ C.

sáu mươi độ c
bốn mươi độ c
năm mươi độ c

mình chỉical chỉ là ba mươi ng
vị trí thần huyền là hai mươi r yu
ở ngoài đó thì là
vợ lá giá có